Tuy nhiên, Thành đã không thực hiện việc xin việc cho con ông Cầu như đã hứa mà chiếm đoạt số tiền trên sử dụng tiêu xài cá nhân.
Sau nhiều lần đòi lại tiền không thành, ông Cầu đã làm đơn tố cáo Thành lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Thành đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi đánh bạc, rất nhiều đối tượng trên địa bàn huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam và huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, thu giữ hàng chục triệu đồng.
Tại tỉnh Hà Nam.
Công an huyện Lý Nhân phối hợp với công an xã Công Lý đã bắt quả tang Trần Xuân Quảng, Đỗ Xuân Thư, Nguyễn Văn Thành cùng chú xã Công Lý, huyện Lý Nhân và Đoàn Việt Hùng, chú ở Tràng An, huyện Bình Lục, Hà Nam.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đánh lốc ăn tiền tại khu vực xã Công Lý, huyện Lý Nhân, thu giữ tại hiện trường gần 12 triệu đồng, một bộ tú lơ khơ, 5 điện thoại di động và một số tang vật có liên quan.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bất ngờ kiểm tra chòi vuông nằm phía sau nhà của ông Nguyễn Thanh Vân, chú ấp Bà Hính, xã Quách Phẩm, huyện Đầm Dơi và bắt quả tang 7 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền.
Tạm giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng gồm 9 bộ bài đã sử dụng, 9 bộ bài loại 52 lá chưa sử dụng, 6 điện thoại di động, khoảng 14 triệu đồng và một số tăng vật khác.
Hầu hết các đối tượng là người địa phương quen biết nhau. Các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bài trên do Nguyễn Thanh Vân tổ chức. Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
các đối tượng là người địa phương quen biết nhau các đối tượng là người địa phương quen biết nhau
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.